Bắt đầu từ ngày hôm nay, ngày 10 tháng 7, một số mức lãi suất sẽ có sự điều chỉnh so với hiện hành.
Theo văn bản mới công bố của Ngân hàng Nhà nước.
Ngân hàng Nhà nước quyết định giảm 0,25% trên năm các mức lãi suất điều hành.
Gồm lãi suất tái cấp vốn, lãi suất tái chiết khấu, lãi suất cho vay qua đêm trong thanh toán điện tử liên ngân hàng.
Và cho vay bù đắp thiếu hụt vốn trong thanh toán bù trừ của Ngân hàng Nhà nước Việt Nam đối với các ngân hàng.
Đồng thời giảm 0,5% trên năm lãi suất cho vay ngắn hạn tối đa bằng đồng Việt Nam.
Ngay sau quyết định của Ngân hàng Nhà nước, Ngân hàng Việt Nam Thịnh Vượng VPBank cũng vừa chính thức công bố.
Các chương trình giảm lãi suất cho vay ngắn hạn đối với doanh nghiệp vừa và nhỏ áp dụng bắt đầu từ hôm nay.
Với mức điều chỉnh giảm sẽ là từ 0,5 đến 1% tùy từng doanh nghiệp.